Lại có thêm một vụ cướp xe ôm xảy ra tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Với thủ đoạn hết sức manh động và liều lĩnh.
Như vậy, tội phạm cướp xe ôm, xe taxi vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Đặc biệt khi dịch bệnh Covid-19 tác động không nhỏ đến đời sống xã hội.
Đã khiến nhiều nơi và nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn về kinh tế.
Từ đây thì dẫn đến nguy cơ phát sinh các loại tội phạm cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản.
Đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Văn Sơn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Sơn nghiện ma túy, không có việc làm ổn định và sống lang thang.
Khi hết tiền, Sơn nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Sơn đã gọi xe ôm và cố tình yêu cầu tài xế đưa vào đoạn đường vắng, ít người qua lại.
Tại đây, Sơn đã dùng một viên gạch đập vào đầu tài xế, cướp xe và bỏ chạy. Em vào tôi đưa xe ôm từ bên Nghĩa Tuân về đây.
Trước đó, ngày 14 tháng 1, Lê Văn Trường cũng là đối tượng nghiện ma túy và đã gọi xe taxi.
Sau đó Trường yêu cầu tài xế đi lòng vòng.
Khi đi đến đoạn đường vắng người thuộc phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Trường đã rút dao kề cổ khống chế lái xe và cướp của nạn nhân số tiền
Đây chỉ là một trong số 3 vụ cướp tài sản của lái xe taxi liên tiếp xảy ra.
Tại địa bàn Hà Nội trong tháng 1 năm 2022 vừa qua.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng này chính là bài học để mỗi tài xế cần nêu cao cảnh giác.
Nói chung là đi làm mà anh em mà lên nhìn những cái đối tượng mà cái khổ.
Nhìn những đối tượng mà mặt không được ấy được thì anh em ta lên lé tránh đi.
Đừng có gặng, đừng có tha, đừng.
Đừng lên cố là nhiều lúc là cũng nguy hiểm đến bản thân mình.
Tất cả mọi người đi làm như anh em chúng tôi là lên cảnh giác đi vào những khu vực vắng vẻ và chỗ không có người.
Mặc dù là các lái xe taxi đã được các cơ quan chức năng.
Các cơ quan chức năng là tuyên truyền về các phương thức thủ đoạn phạm tội.
Rồi là các cái tình huống mình để đối phó khi gặp phải các đối tượng cướp tài sản.
Tuy nhiên là một số lái xe vẫn còn cái tình trạng lơ là, mất cảnh giác.
Trong cái việc đón và chở khách đi, cụ thể ví dụ như là cái việc khi mà đón khách.
Khách yêu cầu chở đi đến các tuyến đường lòng vòng.
Không có điểm đến cố định hoặc đi qua nhiều tuyến đường vắng.
Lái xe mất cảnh giác, từ đó dẫn tới việc mà đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Các vụ cướp xe ôm, xe taxi đều nhanh chóng được lực lượng công an điều tra truy xét.
Và các đối tượng gây án đều bị bắt giữ trong thời gian nhanh nhất.
Tuy nhiên, để chủ động ngăn chặn, phòng ngừa loại tội phạm này.
Mỗi tài xế xe ôm taxi cần chủ động trang bị các kỹ năng nhận biết dấu hiệu phạm tội của loại tội phạm này.
Từ đó không để đối tượng có.